Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phần tuyên án đối với 74 bị cáo.
Trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng và nhận hối lộ.
Tại phiên tòa tuyên án ngày thứ hai, hội đồng xét xử đã công bố phần tóm tắt nội dung vụ án.
Và đề nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh về tang tài vật thu giữ trong vụ án.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn, Phan Thanh Hữu.
Nguyễn Hữu Tứ và 70 bị cáo khác phạm tội buôn lậu và bị đề nghị mức án cao nhất là 17 năm tù.
Trong đó, cáo trạng xác định các bị cáo đã cùng nhau góp vốn, giúp sức buôn lậu xăng.
Từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ hơn 200 triệu lít xăng, tương đương số tiền hơn 2,6 nghìn tỷ đồng.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan cũng bị đề nghị mức án từ 15 đến 16 năm tù.
Về tội nhận hối lộ số tiền hơn 830 triệu đồng.
Tại tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị các bị cáo nộp lại hơn 400 tỷ đồng.
Xung công quỹ nhà nước.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, Công an huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã đấu tranh triệt xóa đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Và mua bán số lô số đề qua mạng internet với số tiền lên đến gần 30 tỷ đồng.
Đồng loạt tấn công vào hai điểm đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và số lô số đề qua mạng.
Lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng Nguyễn Viết Giang, Nguyễn Ngọc Tùng, Lưu Thành Phong.
Hồ Sĩ Tùng và Nguyễn Văn Thực về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Tiến hành khám xét tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 18 điện thoại di động.
Hai máy tính, hơn 300 triệu đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ sổ sách, tài khoản ngân hàng có liên quan.
Qua trích xuất dữ liệu điện tử từ thiết bị máy móc thu được tại nhà các đối tượng và qua tài khoản ngân hàng.
Công an huyện Ngọc Lạc xác định các đối tượng này đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Riêng đối với hai đối tượng Lưu Thành Phong và Hồ Sĩ Tùng, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt.
Phong đã cấu kết với một số đối tượng khác để tổ chức đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Qua Facebook, Zalo với các tài khoản ảo với số tiền giao dịch gần 10 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, lực lượng công an cũng vừa triệt xóa tụ điểm tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa, cá độ bóng đá trên địa bàn huyện Quế Sơn, tạm giữ hình sự 13 đối tượng có liên quan.
Tối ngày 5 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động và Công an huyện Quế Sơn.
Kiểm tra phát hiện bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa và cá độ bóng đá.
Tại quán cà phê. Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Ngọc Cường và Bùi Văn Phụng đứng ra tổ chức cho các đối tượng tham gia.
Tăng vật thu được tại chỗ là hơn 60 triệu đồng.
Trong các đối tượng tham gia đánh bạc có Mai Lê Bản còn tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Bản lấy tài khoản cá độ bóng đá của một đối tượng khác, sau đó chia thành 11 tài khoản giao cho nhiều đối tượng.
Vào trang bóng88.com để tham gia cá độ.
Qua trích xuất dữ liệu, tổng số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc là 5 tỷ đồng.
Hai vợ chồng Trần Văn Hoàng và Trần Thị Thanh Nguyên cùng trú tại phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tổng số tiền vợ chồng Hoàng và Nguyên chiếm đoạt của các bị hại là hơn 370 tỷ đồng.
Theo điều tra, vợ chồng Hoàng Nguyên thành lập công ty chuyên kinh doanh mặt hàng tạp hóa.
Từ năm 2004 đến năm 2018 đã mua 32 mảnh.
Trong đó, 27 mảnh được thế chấp ngân hàng để vay hơn 244 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, cặp vợ chồng này còn vay của 21 người số tiền gần 127 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 6 năm 2022 thì mất khả năng chi trả.
Để có tiền trả cho những người cho vay, vợ chồng Hoàng Nguyên đã đưa thông tin gian dối.
Vay tiền đáo hạn ngân hàng để bị hại tin tưởng giao tiền cho vay.
Tuy nhiên, cặp vợ chồng này đã sử dụng tiền vay chi trả tiền gốc và lãi cho những người vay và phục vụ kinh doanh.
Đến thời hạn trả nợ, vợ chồng Hoàng Nguyên không trả mà chiếm đoạt tiền vay.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự một đối tượng.
Dùng dao đâm chết người sau khi xảy ra mâu thuẫn tại một quán ăn đêm ở thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga.
Đó là Lê Công Tuấn, 18 tuổi, trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga.
Vào khoảng 20 h ngày 5 tháng mười hai.
Sau khi ăn nhậu xong.
Lưu Hải Dương chú tại xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga cùng hai người bạn đến một quán ăn đêm để ăn tối.
Thì gặp nhóm của Lê Công Tuấn trú tại tổ dân phố 5 thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga cũng đang ăn nhậu tại đây.
Do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của Dương đã cầm ghế lao vào đánh Tuấn.
Bực tức, Tuấn chạy về nhà lấy một cây dao quay lại trả thù.
Khi đến nơi, Tuấn cầm dao đâm một nhát trúng vào bắp tay trái của Dương, khiến Dương tử vong do mất nhiều máu.
Được biết, Tuấn đã từng có một tiền án 3 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản.
Tòa án Nhân dân huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa lưu động xét xử vụ án hình sự đối với ba bị cáo.
Võ Bá Cu, Lê Hoàng Vũ và Nguyễn Hoàng Tiến cùng trú tại xã Phú Thọ, huyện Phú Tân về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn về việc tranh chấp đất với ông Hồ Vĩnh Tân ở huyện Phú Tân.
Nên Võ Bá Cu và Nguyễn Hoàng Tiến tìm ông Tân để nói chuyện.
Ba đối tượng đã xông vào dùng tay, mũ bảo hiểm đánh ông Tân nhiều cái gây thương tích, rồi cả ba bỏ đi khỏi hiện trường.
Ông Tân được mọi người đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích là 11%.
Tại phiên tòa, qua xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Bá Cu 2 năm 6 tháng tù.
Lê Hoàng Vũ 2 năm 3 tháng tù và Nguyễn Hoàng Tiến 2 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Một cơ sở chế biến mỡ lợn tóp mỡ không bảo đảm vệ sinh.
Rồi bán ra thị trường tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm, Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Trước đó vào sáng ngày 6 tháng 12, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra cơ sở mua bán thịt lợn.
Mỡ lợn tại khu phố 3 phường Trảng Giài do ông Nguyễn Trọng Thành làm chủ.
Thời điểm kiểm tra có hai nhân viên đang làm việc tại cơ sở rộng khoảng 100 m hai.
Bên trong chứa 45 can nhựa loại 30 lít chứa dầu mỡ lợn thành phẩm, 400 kg tóp mỡ đóng gói trong các túi ni lông.
Tại hiện trường, mỡ lợn được mua từ chợ mang về tập kết bảo quản dưới sàn nhà dơ bẩn rồi đưa vào chế biến.
Trần, nền nhà, khu vực sơ chế, chế biến, ẩm thấp, ẩm mốc, nhiều khói bụi, không cách biệt với nhà vệ sinh.
Không bố trí riêng biệt nơi bảo quản nguyên liệu thành phẩm sơ chế, chế biến, đóng gói.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ cơ sở chưa cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và các giấy tờ có liên quan khác.
Cứ vào dịp cuối năm, tình trạng buôn lậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị lại có những diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là trên tuyến biên giới giáp với nước bạn Lào.
Các đối tượng dùng những thủ đoạn tinh vi nhằm gây khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc quyết liệt và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị là một trong những huyện miền núi có 156 km đường biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào.
Các đối tượng buôn lậu đã lợi dụng địa hình có nhiều đồi núi và đường tiểu ngạch để vận chuyển lượng lớn hàng hóa qua biên giới trái phép.
Từ đó tuồn sâu vào trong nội địa để tiêu thụ.
Những mặt hàng buôn lậu chủ yếu là bia, rượu, đường cát.
Một trong những thủ đoạn của chúng là dùng xe hoán cải để vận chuyển hàng lậu và phóng với tốc độ cao.
Trên tuyến đường quốc lộ 9.
Hướng thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Qua công tác nắm bắt tình hình, tập trung đấu tranh quyết liệt, vừa qua đội cảnh sát kinh tế công an huyện Hướng Hóa.
Đã bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ hàng chục tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo cơ quan chức năng, do nhu cầu tiêu thụ hàng hóa tăng cao trong dịp cuối năm.
Nên các đối tượng buôn lậu hoạt động liên tục cả ngày lẫn đêm.
Trong thời gian vừa qua thì đội cảnh sát kinh tế đã tăng cường và đấu tranh phát hiện.
Tổng cộng là 11 vụ trên tổng số là 30 tấn hàng hóa. Với là phương châm thì tăng cường lực lượng bám địa bàn.
Để thực hiện các biện pháp để giảm và kéo giảm tình hình buôn lậu trên toàn tuyến địa bàn huyện Hướng Hóa.
Quốc lộ 9 là tuyến đường huyết mạch nối từ cửa khẩu quốc tế Lao Bảo với thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Thông qua con đường này, các đối tượng đã vận chuyển hàng lậu đi sâu vào trong nội địa.
Từ đó tỏa đi khắp các tỉnh thành trong cả nước để tiêu thụ.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm cuối năm, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Trị.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm buôn lậu.
Trong đó bắt giữ nhiều đối tượng cùng với số lượng lớn tang vật như rượu, đường cát và thuốc lá.
Qua đó hạn chế đáng kể tình trạng buôn lậu, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Các đối tượng hoạt động về buôn bán vận chuyển hàng hóa nhập lậu thì vẫn là diễn biến hết sức phức tạp. Là thực hiện kế hoạch số 1345 của Công an tỉnh về mở đợt cao điểm tấn công tội phạm, phòng PC03 Công an tỉnh đã phối hợp với các lực lượng chức năng trên tuyến để tiến hành đấu tranh bắt giữ các vụ buôn lậu lớn trên địa bàn.
Dự báo từ giờ đến cuối năm, tình hình buôn lậu tiếp tục gia tăng và diễn biến hết sức phức tạp.
Các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác phối hợp nhằm ngăn chặn tình trạng buôn lậu qua biên giới.
Đảm bảo ổn định thị trường tiêu dùng và an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi Tết Nguyên đán 2023 đang cận kề.
Công an thành phố Cao Bằng vừa chủ trì phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh đã bắt quả tang đối tượng Trần Xuân Tuân.
Tạm trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng liên quan đến hành vi tổ chức cá độ bóng đá.
Vào tối ngày 1 tháng 10.
Tuân đã nhận các kèo cá độ bóng đá từ những người chơi thông qua ứng dụng Zalo.
Sau khi nhận được tiền người chơi chuyển đến, Tuân tiến hành đặt cược trên một web cá độ bóng đá.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tính từ ngày 20 tháng 11 khi giải World Cup 2022 khởi tranh.
Tới thời điểm bị bắt giữ, Trần Xuân Tuân đã nhận và chuyển tiền cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền giao dịch trên 1,3 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng trú tại địa bàn huyện Cao Lộc và thành phố Lạng Sơn.
Tỉnh Lạng Sơn để điều tra xử lý về hành vi đánh bạc.
Vào ngày 5 tháng 12 năm 2022, qua công tác trinh sát nắm tình hình địa bàn.
Tổ công tác công an huyện Cao Lộc phát hiện tại quán nước thuộc tổ 3 khối 5 thị trấn Cao Lộc.
Huyện Cao Lộc có hai sới bạc dưới hình thức đánh tá lả thắng thua bằng tiền.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng việc hỗn loạn, có một số đối tượng nữ đã bỏ trốn.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ được 7 đối tượng, thu giữ tại hiện trường số tiền gần 13 triệu đồng.
Cùng các tăng vật liên quan.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi của các đối tượng.
Đồng thời xác minh truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa kịp thời truy bắt nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Gồm Nguyễn Thị Út Nhớ, Đặng Thị Kim Chi và Trần Thiện Thanh cùng chú tại thành phố Long Xuyên.
Sáng ngày 4 tháng 12, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên tiếp nhận thông tin từ công an phường Mỹ Phước.
Về việc đại lý bia Thùy Dương thuộc khóm Mỹ Lộc, phường Mỹ Phước bị kẻ gian đột nhập lúc rạng sáng.
Lấy mất 69 thùng bia Heineken.
Qua hình ảnh camera an ninh.
Lực lượng công an nhanh chóng xác định bắt giữ Nhớ, Chi và Thanh.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng thừa nhận đã cùng đồng bọn đột nhập vào lấy trộm số bia trên.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã thu hồi 30 thùng bia và một xe mô tô tang vật không biển số.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nhớ.
Về hành vi trộm cắp tài sản, Chi về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Riêng Thanh cho gia đình bảo lãnh, đồng thời tập trung lực lượng tiếp tục điều tra truy tìm các đối tượng liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, đình chùa là nơi diễn ra các hoạt động tâm linh của người dân.
Chính vì điều này, tại những địa điểm như thế sẽ ít xảy ra tình trạng trộm cắp tài sản.
Thế nhưng mà thời gian qua trên địa bàn thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra các vụ trộm cổ vật ở các đình chùa.
Gây hoang mang trong nhân dân.
Và mới đây, lực lượng công an của quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã phát hiện bắt giữ các đối tượng liên tiếp thực hiện.
Các hành vi trộm cắp tại một số đình chùa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nghiện ma túy và không có công ăn việc làm nên đối tượng này đã lên kế hoạch rủ nhau đến các đình, đền, chùa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để trộm cắp các loại tài sản như đỉnh đồng, bát hương, chân nến.
Quá trình bắt giữ, khai thác bước đầu làm rõ Phương Anh và Quyết 4 lần trộm cắp tài sản tại các đình đền chùa.
Trên địa bàn quận Hà Đông và địa bàn quận Hoàng Mai.
Sau khi thực hiện hành vi, các đối tượng đã bán các đồ vật để lấy tiền tiêu xài.
Hàng ngày là đi sử dụng xe máy đến các khu di tích lịch sử, đến các khu vực đình, đền, chùa trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giả làm khách đi lễ, sau đó lợi dụng sơ hở của các khu di tích thực hiện hành vi trộm cắp tài sản như là các cái chân nến rồi.
Theo cơ quan công an, nạn trộm cắp tại các cơ sở văn hóa tín ngưỡng thời gian gần đây có những diễn biến rất phức tạp.
Nếu như thời gian trước, các đối tượng thường nhằm vào các hòm công đức, kết sắt tại đình, đền chùa để trộm tiền, tài sản.
Thì gần đây lại chuyển hướng sang đồ thờ, cổ vật.
Đáng chú ý, các đối tượng thực hiện hành vi đa số đều đã có tiền án, tiền sự, thường tụ tập thành hội để lên kế hoạch và gây án.
Đặc biệt đối tượng lợi dụng sơ hở.
Không có người trông coi cả ban đêm hay ban ngày để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi cũng có một số cảnh báo.
Thứ nhất, đối với các khu di tích lịch sử, các đình đền chùa, nhất là những nơi mà có các cổ vật.
Thì phối hợp với lại cơ quan công an và chính quyền địa phương tiến hành kê khai.
Cũng như là lưu lại những hình ảnh của các cái cổ vật đó.
Để công an chúng tôi có mở hồ sơ quản lý theo chuyên đề.
Dịp cuối năm, để đảm bảo an ninh an toàn tại các khu di tích, đình, đền, chùa.
Và các địa điểm tâm linh khác, chính quyền địa phương cần tăng cường các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời cần phải xây dựng hệ thống tường rào, cổng, cửa, bảo đảm lắp đặt hệ thống camera báo động.
Luân phiên cắt cử người trông coi.
Đối với các di vật, cổ vật có giá trị cao nên cất giữ ở nơi kín đáo, an toàn, có khóa kiên cố.
Hoặc trông coi cẩn thận.
Gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn.
Đối tượng Lăng Hoàng Khang trú tại khóm 1 phường 8 thành phố Cà Mau đã bị phòng cảnh sát hình sự công an.
Tỉnh Cà Mau phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau bắt giữ.
Kiểm tra nơi ở của Khang, lực lượng công an thu giữ 16 viên nén, 8 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể.
Màu trắng nghi là ma túy và một xe máy. Khang thừa nhận số tang vật trên là ma túy.
Ngày 28 tháng 11, Khang chở theo một thanh niên khi phát hiện tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự ban đêm.
Thì tăng ga bỏ chạy và gây tai nạn cho một phương tiện khác, sau đó tiếp tục bỏ chạy.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã nhanh chóng truy tìm đối tượng, phương tiện và xử lý nghiêm vụ việc trên.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết vừa phối hợp bắt giữ.
Vụ vận chuyển 1,5 tấn sản phẩm động vật đông lạnh không có giấy tờ kiểm dịch.
Ngày 5 tháng 12, tại quốc lộ 2A thuộc địa phận xã Đại Đồng.
Huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, lực lượng công an kiểm tra phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 19H 02905.
Do Đào Ngọc Xuân sinh năm 1988 ở thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 18 thùng xốp, bên trong có chứa các sản phẩm động vật đông lạnh.
Gồm chân giò bò, lợn, gà, cá đã qua sơ chế.
Chủ xe Đào Ngọc Xuân không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch thú y liên quan đến các sản phẩm động vật trên.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.